Đây là những tin tức mới nhất liên quan đến vụ Tịnh thất Bồng Lai.
Mới nhất, trước quyết định gia hạn tạm giam lần 2 đối với ba đệ tử của ông Lê Tùng Vân.
Nhiều luật sư đã lên tiếng trả lời liên quan đến vụ việc này, đồng thời cho biết rõ.
Những trường hợp nào bị can bị gia hạn tạm giam và thời gian tạm giam tối đa có thể áp dụng là bao lâu?
Luật sư nói gì?
Cụ thể, Công an tỉnh Long An đã gia hạn tạm giam đến ngày 3 tháng 6 đối với các bị can.
Lê Thanh Nhất Nguyên, 31 tuổi, Lê Thanh Tùng Dương, 27 tuổi và Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi.
Đây là ba bị can liên quan tới vụ án ở tỉnh thất Bồng Lai và đã bị khởi tố bắt tạm giam vào ngày 7 tháng 1.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngoài ba bị can, ông Lê Tùng Vân 90 tuổi cũng bị khởi tố về tội danh này.
Nhưng không bị tạm giam mà áp dụng biện pháp ngăn chặn là cấm đi khỏi nơi giam giữ.
Theo quy định pháp luật, những trường hợp nào bị can bị gia hạn tạm giam và thời gian tạm giam tối đa có thể áp dụng là bao lâu?
Theo luật sư Trần Tuấn Anh, giám đốc công ty luật Minh Bạch cho biết, để tính thời hạn tạm giam.
Cần xác định các bị can bị khởi tố theo khoản nào tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự 2015.
Nếu bị khởi tố theo khoản 1, mức án tối đa là 3 năm tù.
Còn nếu bị xác định ở khoản 2, mức án tối đa các bị can đối mặt là 7 năm tù.
Theo điều 9 Bộ luật Hình sự 2015 về phân loại tội phạm, các bị can sẽ bị xếp vào nhóm phạm tội ít nghiêm trọng.
Nếu bị khởi tố theo khoản 1 hoặc nhóm tội phạm nghiêm trọng nếu bị khởi tố theo khoản 2.
Điều 173 Bộ luật Tố tụng hình sự 2015 quy định thời hạn tạm giam bị can là không quá 2 tháng với tội phạm ít nghiêm trọng.
Không quá 3 tháng đối với tội phạm nghiêm trọng và không quá 4 tháng đối với tội phạm rất nghiêm trọng.
Tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Trường hợp vụ án có nhiều tình tiết phức tạp, xét cần phải có thời gian dài hơn cho việc điều tra.
Và không có căn cứ để thay đổi hoặc hủy bỏ biện pháp tạm giam.
Cơ quan công an có quyền gia hạn thời hạn tạm giam thêm tối đa 1 tháng với tội phạm ít nghiêm trọng.
Và 2 tháng đối với tội phạm nghiêm trọng.
Luật sư Tuấn Anh phân tích. Như vậy, tổng thời gian tạm giam tối đa tại cơ quan công an.
Đối với bị can phạm tội ít nghiêm trọng là 3 tháng và với bị can phạm tội nghiêm trọng là 5 tháng.
Nếu các bị can trong vụ án Tỉnh thất Bồng Lai bị khởi tố theo khoản 2.
Điều 331 Bộ Luật Hình sự 2015 và cơ quan công an nhận thấy vụ án có nhiều tình tiết phức tạp.
Cần thời gian dài hơn để điều tra. Việc gia hạn tạm giam thêm 2 tháng đối với các bị can là phù hợp với quy định.
Cùng quan điểm, luật sư Lưu Kiều Trang, phó giám đốc công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự cũng cho rằng.
Việc gia hạn tạm giam đối với các bị can trong trường hợp phạm tội nghiêm trọng là đúng quy định và có cơ sở.
Ngoài ra, luật sư cho biết khi vụ án được chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An.
Nếu nhận thấy cần tiếp tục tạm giam bị can để điều tra.
Viện kiểm sát có quyền gia hạn tạm giam một lần đối với tội phạm nghiêm trọng.
Thời gian gia hạn tạm giam tương tự như tại các cơ quan công an.
Khi đã hết thời hạn tạm giam, cơ quan tiến hành tố tụng phải trả tự do cho người bị tạm giam.
Trường hợp xét thấy cần thiết, cơ quan có thẩm quyền sẽ áp dụng các biện pháp ngăn chặn khác.
Cũng trong chiều ngày 26 tháng 4, đại diện Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã cho biết.
Lý do gia hạn tạm giam ba bị can này do có tính chất phức tạp.
Nhiều khả năng các bị can đã phạm nhiều tội danh khác liên quan đến nhiều tổ chức cá nhân.
Gia hạn tạm giam 3 bị can do tính chất phức tạp.
Trước đó vào đầu tháng 1 năm 2022, cả bốn bị can trên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Đức Hòa khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong đó Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Tùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên bị tạm giam 3 tháng.
Riêng Lê Tùng Vân do tuổi cao nên được cho tại ngoại và bị cấm khỏi nơi cư trú tại địa chỉ nhà bà Cao Thị Cúc.
Hơn một tháng sau khi khởi tố các bị can, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã rút hồ sơ từ cơ quan tố tụng huyện Đức Hòa để trực tiếp điều tra làm rõ.
Bởi vụ án hình sự liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai có tính chất phức tạp.
Nhiều khả năng các bị can đã phạm nhiều tội danh khác liên quan đến nhiều tổ chức cá nhân.
Nói về lý do gia hạn thời gian tạm giam để tiếp tục điều tra.
Đại diện cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An cho biết, do tính chất phức tạp của vụ án nên cần thêm thời gian mới có thể làm rõ được.
Và việc gia hạn thời gian tạm giam bị can, thời gian điều tra vụ án là một thủ tục thông thường trong tố tụng hình sự.
Yếu tố cô gái tên Diễm My ngụ thành phố Hồ Chí Minh được dư luận đặt ra nhiều vấn đề có liên quan đến một số tội phạm khác tại vụ án Tịnh Thất Bồng Lai.
Xong, từ khi ông Lê Tùng Vân và ba bị can Nhất Nguyên, Hoàn Nguyên và Trung Dương bị khởi tố.
Thì Diễm My mất tích gây ra nhiều giai thoại ly kỳ liên quan đến hoạt động của một số người trong Tỉnh thất Bồng Lai.
Đại diện cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An khẳng định, hiện vẫn chưa có thông tin liên quan đến cô gái tên Diễm My.
Mặc dù công tác điều tra trong vụ án liên quan Tỉnh thất Bồng Lai cũng rất cần đến sự phối hợp của cô gái này.
Không hiểu vì lý do gì, sau khi bị công an khởi tố bắt tạm giam, nhiều người vẫn một mực ủng hộ và bảo vệ Tịnh thất Bồng Lai.
Và cho rằng phía chính quyền đang có những hiểu lầm.
Vậy cụ thể, theo giáo luật, nhóm Tịnh thất Bồng Lai đã giả chùa, giả sư và có đánh tráo khái niệm một số thuật ngữ.
Khái niệm liên quan đến Phật giáo hay không? Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Theo báo điện tử Thanh Niên đăng tải bài viết, theo giáo luật, nhóm Tịnh Thất Bồng Lai đã giả chùa, giả sư.
Ngày 10 tháng 1 năm 2022 có nội dung báo này trao đổi rất rõ với Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Phó Viện trưởng Thường trực Học viện Phật giáo Việt Nam tại tp hcm từ vụ Tịnh thất Bồng Lai cho biết.
Được xem xét dưới ba góc độ.
Thứ nhất, theo luật tín ngưỡng tôn giáo tín ngưỡng Việt Nam.
Thì Tỉnh thất Bồng Lai chưa từng đăng ký nên không thuộc cơ sở tôn giáo.
Thứ hai, xét trên phương diện giới luật của Phật giáo, trong quá trình hoạt động.
Ông Lê Tùng Vân sử dụng khái niệm tịnh thất, sau đó đổi thành chùa, thiền am, thiền viện.
Đây là những khái niệm Phật học chỉ cơ sở vật chất của Phật giáo với phạm vi xây dựng lớn nhỏ khác nhau.
Chùa là khái niệm chung, thiền viện là khái niệm chỉ cho pháp tu, thiền, thiền am và tịnh thất.
Chỉ khái niệm một ngôi chùa nhỏ của Phật giáo.
Ở góc độ này, ông Lê Tùng Vân không làm đúng theo những gì Đức Phật quy định.
Nên không thể gọi là cơ sở tôn giáo của Phật giáo.
Vì người trong cơ sở phải là người xuất gia, thọ giới sa di, tỳ kheo.
Ông Lê Tùng Vân và những người con của ông chưa từng trải qua việc này.
Nên việc xưng là chùa, thiền am, tỉnh thất là trái với giới luật của đạo Phật.
Thứ ba, ở góc độ giáo hội.
Ông Lê Tùng Vân nói không theo Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì đó là quyền lựa chọn.
Và đó không phải là vấn đề quan trọng, vì theo bất kỳ một giáo hội nào.
Cũng phải tuân thủ quy định của giáo hội đó.
Ông Vân chưa từng tham gia giáo hội nào nên việc tự xưng Thiền Am, Tịnh Thất, Thiền Viện đều sai.
Đây là sự mạo xưng, mục đích của nó được cơ quan chức năng của tỉnh Long An.
Xác định bước đầu là giả chùa, giả sư, giả mồ côi.
Với hình ảnh đó, ông Vân thu hút được cộng đồng Phật tử trong nước.
Nước ngoài tin tưởng và hưởng ứng với các hoạt động một cách khéo léo.
Tôi cho rằng Tỉnh thất Bồng Lai không phải là cơ sở tôn giáo đúng nghĩa.
Ở góc độ pháp luật, giới luật và giáo hội.
Thượng tọa Thích Nhật Từ cho biết và phân tích cụ thể.
Ở nơi của những người theo đạo Phật gọi là Vihara.
Dịch theo chữ Hán là tịnh xá tịnh thất, là nơi dành cho tăng đoàn, ni đoàn.
Như vậy, bản chất trên thế giới không có tôn giáo nào sử dụng chữ tịnh thất ngoài đạo Phật.
Vì tịnh thất là chỉ về một ngôi chùa Phật giáo.
Đối với Thiền Am, am đồng nghĩa với thất nói về một ngôi chùa nhỏ để tu và thiền.
Còn nếu là một ngôi chùa lớn chỉ tu và thiền thì gọi là thiền viện.
Như Thiền viện Trúc Lâm Yên Tử, Thiền viện Trúc Lâm Trí Đức.
Về bản chất, ông Lê Tùng Vân sử dụng các khái niệm của Phật giáo.
Và tự thân cùng những người con nhiều lần xuất hiện trên truyền thông.
Mạng xã hội và trên sóng truyền hình cho rằng là chùa Bồng Lai.
Khi bị kiểm tra hành chính năm ngoái thì ông Vân nói nhà ở tư nhân.
Đó là sự tráo trở và đánh tráo khái niệm, bởi khi bị kiểm tra thì nó là nhà riêng.
Có khi xuất hiện với quần chúng, Phật tử thì nó là chùa.
Bất cứ nhà ở tư nhân nào mà bản thân chủ nhà không phải là tăng ni.
Theo giới luật của Phật giáo, mà gọi là chùa thì gọi là giả chùa.
Giả chùa không đúng theo pháp luật Việt Nam và giới luật.
Còn với Hòa thượng Thích Minh Thiện, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Đã phân tích về các hành vi của nhóm Tỉnh thất Bồng Lai.
Và khẳng định cá nhân ông Lê Tùng Vân và các thành viên sống trong nhà.
Cao Thị Cúc, tức cái gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Không liên quan gì đến hệ thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Tuy nhiên, nhóm người do ông Lê Tùng Vân đứng đầu đã lạm xưng danh từ.
Gây phương hại nghiêm trọng uy tín, lợi ích của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Theo Hòa thượng Thích Minh Thiện, sau khi lạm xưng danh từ tịnh thất.
Nhóm người của ông Lê Tùng Vân không có bất cứ ai tu theo Phật giáo.
Bởi thứ nhất, không có bất kỳ ai xuất gia, không chấp nhận thọ tam quy ngũ giới.
Như bổn phận căn bản của một Phật tử.
Thứ hai, ông Lê Tùng Vân và một số người khác trong nhóm biến ra thành tự.
Có tổ chức thuyết pháp theo nghi thức Phật giáo nhưng nói năng bậy bạ.
Sai hoàn toàn theo các nội dung thuyết pháp của Phật giáo.
Ví dụ ông Lê Tùng Vân nói quy y là nương theo màu áo.
Nhưng trong kinh điển Phật giáo từ xa xưa đến nay thì quy y là theo Phật.
Theo Pháp và theo Tăng.
Ngũ giới trong Phật giáo thì ông Lê Tùng Vân chỉ cần người tốt.
Sắc phục Phật giáo là áo tràng nâu, tràng vàng, được quy định trong hiến chương Phật giáo.
Và đã được đăng ký với nhà nước Việt Nam.
Ở đây, các màu áo tràng của đạo Phật đã được nhà nước cấp bản quyền.
Nên không phải ai muốn thì có thể tùy tiện sử dụng.
Tại tỉnh thất Bồng Lai, ông Lê Tùng Vân tự ý may, mặc áo giống như người của Phật giáo.
Và khi bị cộng đồng Phật giáo phản ứng thì ông Vân đã cải biên áo tràng.
Có thêm hàng nút gài ở giữa bụng, ngực.
Thỉnh thoảng ông Vân cũng mặc áo tràng theo áo đã được đăng ký của Phật giáo.
Ông Vân còn cạo đầu như một người tu hành theo Phật giáo.
Nhưng lại có sinh hoạt đời sống sai khác lối sống của tu sĩ, tức là ông Lê Tùng Vân đã giả tu.
Ngoài ra, quy định của Giáo hội Phật giáo Việt Nam không cho phép nam nữ tăng ni.
Ở chung một cơ sở hợp pháp, ngoại trừ một số trường hợp khác giới là người già neo đơn.
Trẻ em mồ côi khổ sở hoặc cha mẹ của các tu sĩ mới được cho tá túc tu luyện tại cơ sở Phật giáo.
Theo Hòa thượng Thích Minh Thiện, hành vi giả tu của nhóm người do ông Lê Tùng Vân đứng đầu.
đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An nói riêng.
Và cộng đồng Phật giáo trên toàn thế giới nói chung.
Mới nhất, thông qua kết quả từ các đoàn kiểm tra, Ban Tôn giáo tỉnh Long An cho biết.
Ông Lê Tùng Vân từng tự xưng nhà bà Cúc là chùa Bồng Lai.
Sau đó đổi thành Tịnh Thất Bồng Lai và Thiền A bên bờ vũ trụ.
Những điều này gây hiểu nhầm và ngộ nhận tên cơ sở Phật giáo.
Khiến cho Tổ chức Giáo hội Phật giáo Việt Nam và tỉnh Long An.
Người dân và cộng đồng xã hội bức xúc.
Về bản chất, ông Lê Tùng Vân sử dụng các khái niệm của Phật giáo và tự thân.
Cùng những con người nhiều lần xuất hiện trên truyền thông mạng xã hội.
Và trên sóng truyền hình cho rằng là chùa Bồng Lai.
Khi bị kiểm tra hành chính năm ngoái thì ông Vân nói là nhà ở tư nhân.
Đó là sự tráo trở và đánh tráo khái niệm, bởi khi kiểm tra thì nói là nhà riêng.
Có khi xuất hiện với quần chúng và Phật tử thì nói là chùa.
Đến thời điểm này, trắng đen đã rõ, ông Lê Tùng Vân cùng các đệ tử.
Đang phải trả giá bằng việc bị khởi tố, bắt giữ.
Chúng ta cùng chờ đợi về việc tạm giam lần hai này liệu có đem lại kết quả như mong đợi.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Chúng tôi không khuyên quý khán giả hãy phẫn nộ và thù ghét nơi ở và tổ chức của ông Lê Tùng Vân.
Nhưng hãy lắng nghe bằng hai tai, đừng bảo vệ cho những điều phi lý.
Hãy để pháp luật đứng ra làm bàn cân.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.